Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, chiều tối nay ngày 1 tháng 8.
Bão số 3 có tên quốc tế là Wipha sẽ đi vào vịnh Bắc Bộ và có khả năng mạnh thêm.
Hồi 1 giờ sáng nay mùng 1 tháng 8, vị trí tâm bão số 3 ở vào khoảng 20,0 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách đảo Hải Nam khoảng 110 km về phía đông.
Cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 460 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 km.
Khoảng chiều tối nay bão sẽ đi vào khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ và có khả năng mạnh thêm.
Từ sáng nay mùng 1 tháng 8, Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, đến chiều và đêm tăng lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Chiều nay ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rông.
Kèm khả năng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khoảng 130 km về phía đông trên đất liền các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Từ trưa mùng 2 tháng 8 có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, đến chiều mùng 2 tháng 8 có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 11.
Từ đêm mùng 1 tháng 8 đến ngày mùng 4 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa to đến rất to.